Nhằm giúp bà con đồng bào dân tộc được đón Tết vui tươi, đầm ấm, trong hai ngày 18 và ngày 19 tháng 1.
Tại xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Đã phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Sơn La.
Tổ chức chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản, đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Cho gần 1.000 cán bộ chiến sĩ và đồng bào các dân tộc biên giới trên địa bàn.
Chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản được tổ chức trong không khí vui tươi.
Với các hoạt động phong phú và trò chơi dân gian như ném còn, kéo co, thi gói bánh chưng.
Đây là dịp để các cán bộ, chiến sĩ và bà con đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Được giao lưu, thắt chặt tình đoàn kết quân dân.
Trong không khí ấm cúng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La cùng các ban ngành đoàn thể.
Đã tặng quà cho hơn 400 hộ nghèo và các đối tượng chính sách của xã Mường Sai.
Trao học bổng chương trình Nâng bước em tới trường cho 7 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Và 10 phần quà cho các em học sinh là con nuôi của các đồn biên phòng trên địa bàn.
Đáng chú ý, ban tổ chức đã trao tặng nhà đại đoàn kết cho gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Qua đó góp phần ổn định đời sống cho bà con vùng biên và bảo vệ vững chắc phên dậu của Tổ quốc.